Kính chào quý vị khán giả.
Thế giới đang trải qua quá nhiều biến động, mâu thuẫn và khủng hoảng.
Nhưng dù thế nào thì cuộc sống vẫn phải tiếp tục hướng tới những điều tốt đẹp hơn trong xu thế hợp tác và phát triển.
Và nếu cần tìm một nơi để gửi gắm những hy vọng ấy thì đó chính là châu Á.
Đó là lý do tuần vừa rồi, hàng trăm nhà lãnh đạo và quan chức cấp cao của các nước và các doanh nghiệp trên toàn cầu.
Đã tới thành phố Hải Nam của Trung Quốc để tham dự Diễn đàn châu Á Bắc Ngao năm 2020.
Diễn ra trong 4 ngày, sự kiện được ví như là Davos của châu Á này có chủ đề.
Châu Á và thế giới, thách thức chung, trách nhiệm chung.
Hàng chục chủ đề nóng đã được đề cập, bao gồm triển vọng kinh tế thế giới, tăng cường đổi mới doanh nghiệp, chuyển đổi năng lượng carbon thấp.
Kể từ khi thành lập đến nay, Diễn đàn châu Á Bắc Ngao được đánh giá là kênh hiệu quả.
Để trao đổi ý kiến về các vấn đề kinh tế đáng quan tâm.
Nhất trong suốt 2 thập kỷ qua.
Và đây cũng là nơi để các nước châu Á đối phó với những thách thức do toàn cầu hóa mang lại.
Duy trì sự phát triển lành mạnh của nền kinh tế khu vực.
Và tăng cường phối hợp và hợp tác lẫn nhau.
Đã trở thành những vấn đề chung mà các nước châu Á phải đối mặt.
Bước vào thế kỷ 21, mặc dù các quốc gia và khu vực châu Á đã tham gia vào các tổ chức hội nghị quốc tế xuyên khu vực.
Như Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC.
Và Hội đồng Hợp tác Kinh tế Thái Bình Dương PECC.
Nhưng đối với toàn bộ khu vực châu Á.
Vẫn thiếu một tổ chức diễn đàn do châu Á lãnh đạo.
Để thảo luận cụ thể về các vấn đề châu Á.
Từ góc độ lợi ích và quan điểm của châu Á đối với các khu vực khác và toàn cầu.
Vào ngày 26 đến 27 tháng 2 năm 2001.
Các quan chức đến từ 26 quốc gia đã tham dự hội nghị.
Về thành lập Diễn đàn châu Á Bắc Ngao BFA.
Hội nghị được tổ chức tại Bắc Ngao.
Thành phố Quỳnh Hải, tỉnh Hải Nam, Trung Quốc.
Hội nghị công bố chính thức thành lập diễn đàn.
Và thông qua các văn kiện mang tính chất chương trình.
Như BFA về tuyên bố châu Á.
Các nguyên tắc chỉ đạo của BFA về hiến chương châu Á.
Thu hút sự chú ý của truyền thông quốc tế.
Phó Thủ tướng Việt Nam Nguyễn Mạnh Cầm khi đó đã đến dự lễ khai mạc và khẳng định.
BFA là kết quả của quá trình nỗ lực của các nhà lãnh đạo các quốc gia châu Á.
Với những ý tưởng tốt đẹp, không chỉ vì lợi ích của từng nước.
Mà còn vì tương lai tốt đẹp của cả châu lục trong thế kỷ mới, thiên niên kỷ mới.
Từ khi ra đời, BFA với tư cách là một tổ chức quốc tế phi chính phủ và phi lợi nhuận.
Đã trở thành nền tảng cho các cuộc đối thoại giữa các nhà lãnh đạo chính phủ các nước.
Giới công nghiệp và doanh nghiệp.
Cũng như giới học thuật của các nước châu Á và các châu lục khác.
Về các vấn đề quan trọng của châu Á và thế giới.
Mục tiêu và nội dung của diễn đàn tập trung chủ yếu về các vấn đề kinh tế đối với châu Á.
Nhất là tăng cường hợp tác thương mại.
Đầu tư và hội nhập khu vực.
Thúc đẩy phát triển doanh nghiệp vì mục tiêu tiến bộ kinh tế bền vững và trách nhiệm xã hội.
Thúc đẩy hợp tác và quan hệ đối tác giữa các nước trong và ngoài khu vực.
Vì sự phát triển, hòa bình, an ninh và thịnh vượng của châu Á. Việc.
Gỡ các nhà lãnh đạo toàn cầu, nhà lãnh đạo doanh nghiệp và các học giả.
Đã thực sự giúp ích rất nhiều.
cho thấy Diễn đàn Kinh tế Bắc Ngao có thể đóng vai trò quan trọng như thế nào.
Cho việc thúc đẩy tiến bộ về mặt chính trị, an ninh, phát triển kinh tế và hòa nhập xã hội.
Tôi cho rằng Diễn đàn cho châu Á đã góp phần lớn lao với nhiều quốc gia lớn và mạnh mẽ.
Ở châu Á đã thực sự được hưởng lợi và trở nên mạnh mẽ trên trường quốc tế.
Trung Quốc là một ví dụ điển hình trong nỗ lực làm cho quốc gia và nhân dân trở nên mạnh mẽ hơn.
Giàu có hơn và thịnh vượng hơn.
Vâng, có thể thấy là tiếng nói châu Á ngày càng được lắng nghe nhiều hơn.
Đặc biệt ở góc độ kinh tế.
Ngay trước thềm hội nghị, một báo cáo được công bố cho thấy.
Châu Á sẽ duy trì tốc độ tăng trưởng khá cao trong năm nay.
Và GDP của cả châu lục dự kiến chiếm đến 49% nền kinh tế toàn cầu.
Báo cáo nhận định châu Á vẫn sẽ là khu vực đóng góp nhiều nhất vào tăng trưởng kinh tế toàn cầu.
Cùng với sự hỗ trợ của tiêu dùng mạnh mẽ và chính sách tài khóa tích cực.
Tăng trưởng kinh tế châu Á dự kiến sẽ cao hơn năm 2023 và đạt khoảng 4.
Bất chấp những thách thức lớn như lạm phát cao, đứt gãy chuỗi cung ứng.
và cạnh tranh điện thoại tăng trưởng kinh tế toàn cầu
và tăng trưởng kinh tế chính trị gây gắt
Nhiều nước trong khu vực như Ấn Độ, Trung Quốc, Hàn Quốc, Indonesia, Việt Nam.
Đạt mức tăng trưởng dương trong năm 2023 và dự kiến sẽ tiếp tục duy trì đà tăng trưởng trong năm 2024.
Điều này có thể tạo động lực cho các nước trong khu vực cùng phát triển.
Chủ nghĩa bảo hộ thương mại và sự phân mảnh kinh tế toàn cầu ngày càng tăng.
Nền kinh tế thế giới vẫn chưa quay trở lại quỹ đạo tăng trưởng như trước Covid-19.
Nền kinh tế các nước châu Á cũng đối mặt với nhiều biến.世界 经 济未 能 回到。

Này vẫn đang cho thấy khả năng phục hồi kiên cường.
Động lực tăng trưởng của châu Á đến từ Trung Quốc, Ấn Độ, Indonesia, Ả Rập Xê Út.
Và nhiều nền kinh tế đang phát triển khác.
Bên cạnh đó, châu Á còn sở hữu nhiều nền kinh tế phát triển năng động.
Gồm Trung Quốc, Nhật Bản, Đài Loan, Singapore.
Các nền kinh tế này có tốc độ tăng trưởng cao, cơ cấu kinh tế đa dạng.
Khả năng sản xuất và năng lực xuất khẩu mạnh mẽ.
Có thể thúc đẩy ngành công nghiệp sản xuất phát triển.
Trung Quốc đang thúc đẩy hiện đại hóa trên mọi mặt trận.
Điều này sẽ tạo động lực mạnh mẽ cho nền kinh tế thế giới.
Và mang lại nhiều cơ hội hơn cho sự phát triển của tất cả các quốc gia.
Đặc biệt là các nước láng giềng ở châu Á.
Trong bối cảnh kinh tế toàn cầu có nhiều biến động.
Thì nguồn lao động dồi dào, chi phí sản xuất thấp và công nghệ sản xuất tiên tiến.
Là những nguồn lực quan trọng để châu Á bứt tốc trong chặng đường hồi phục.
Các báo cáo gần đây của những tổ chức quốc tế như OECD, IMF, WB.
Đều nhận định Ấn Độ, Trung Quốc và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Sẽ là những trụ cột chính cho kinh tế châu Á trong năm 2020.
Tuy nhiên, trong bối cảnh chung của thế giới.
Châu Á được cho là cũng đối mặt với không ít thách thức.
Trên thực tế, dòng vốn FDI chạy vào nhiều nền kinh tế châu Á.
Đang có xu hướng giảm mạnh.
Nguyên nhân là bởi làn sóng di chuyển nhà máy về gần nơi tiêu thụ.
Hay các đạo luật khuyến khích mở công xưởng sản xuất bán dẫn tại Mỹ và châu Âu.
Cách mạng công nghiệp xanh.
Được xem là lời giải để châu Á có thể giữ chân và thu dòng vốn FDI.
Từ góc độ toàn cầu và châu Á.
Những biến động về dòng chảy FDI hiện nay được đánh giá là rất bình thường.
Trung Quốc đang nỗ lực loại bỏ nhiều hạn chế với doanh nghiệp nước ngoài.
Trong lĩnh vực sản xuất, nhất là lĩnh vực công nghệ cao.
Tiếp tục tăng độ mở trong lĩnh vực viễn thông, y tế, năng lượng xanh.
Các cuộc xung đột của thế giới trong năm vừa qua.
Như chiến sự Nga Ukraine và xung đột ở Gaza.
Giữa Israel và phong trào vũ trang Hồi giáo Hamas.
Cũng có khả năng ảnh hưởng tiêu cực đến kinh tế châu Á.
Hai cuộc xung đột trên không những có thể khiến giá năng lượng và nguyên liệu thô tăng cao.
Gây áp lực lên chi phí sản xuất và nhập nguyên liệu của doanh nghiệp.
Mà còn khiến chuỗi cung ứng bị gián đoạn.
Ảnh hưởng đến năng lực sản xuất và xuất khẩu của khu vực.
Không chỉ tăng trưởng ấn tượng, cũng theo báo cáo của diễn đàn Bác Ngao năm nay.
Châu Á tiếp tục củng cố vị thế là một trong những trung tâm đổi mới sáng tạo.
Lớn toàn cầu trong hệ thống đổi mới sáng tạo khoa học và công nghệ của thế giới.
Theo đó, chỉ số đổi mới sáng tạo toàn cầu 2023 do Tổ chức Sở hữu trí tuệ Thế giới công bố cho biết.
Năm nước bao gồm Singapore, Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản và Israel.
Nằm trong số 15 nền kinh tế đổi mới sáng tạo nhất trên thế giới.
Đông Nam Á và Đông Á đang thu hẹp khoảng cách với châu Âu về đổi mới sáng tạo.
Châu Á đang chứng kiến một cuộc cách mạng xanh với Hải Nam.
Thành phố chủ nhà của Diễn đàn châu Á Bắc Ngao, đang đi đầu trong việc áp dụng công nghệ sạch.
Và kế hoạch dừng bán xe dùng nhiên liệu hóa thạch từ năm 2025.
Sự kiện này không chỉ thể hiện cam kết của châu Á đối với sự phát triển bền vững.
Mà còn là dấu hiệu cho thấy khu vực này đang nỗ lực vươn lên là trung tâm đổi mới sáng tạo.
Du khách tới diễn đàn châu Á Bắc Ngao tại Hải Nam có thể cảm nhận rõ sự thay đổi này.
Xe điện đang tái định hình nền kinh tế ở khu vực Ấn Độ.
Dương Thái Bình Dương, với Trung Quốc dẫn đầu thị trường về sản xuất và bán hàng.
Khắp châu Á, các nhà máy mới và chính sách khuyến khích năng lượng tái tạo đang thúc đẩy tăng trưởng.
Điều này cho phép các nền kinh tế mới nổi ở châu Á tiên phong trong việc áp dụng công nghệ vận tải mới.
Với sự xuất hiện của xe điện đang ngày càng phổ biến ở Thái Lan, Indonesia, Ấn Độ, Việt Nam và nhất là Trung Quốc.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa, sự chuyển đổi năng lượng sạch như một bước tiến quan trọng.
Hướng tới tương lai bền vững. Hội nghị thường niên Diễn đàn châu Á Bắc Ngao năm 2024 nổi bật.
Với việc công bố báo cáo Phát triển bền vững, báo cáo thường niên châu Á và thế giới năm 2024.
Báo cáo này nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tiến tới kỷ nguyên điện không phát thải carbon.
Và thúc đẩy phát triển xanh tại châu Á, một khu vực đang chứng kiến sự nổi lên của các lực lượng sản xuất mới.
và sáng tạo nhờ vào sử dụng năng lượng tái tạo và điện khí hóa.
Sự chuyển đổi này không chỉ là cơ hội cho phát triển công nghệ mới.
Mà còn mở ra hàng loạt cơ hội việc làm mới cho người lao động.
Châu Á không chỉ dẫn đầu trong việc áp dụng năng lượng sạch.
mà còn là điểm nóng của đổi mới sáng tạo và phát triển công nghệ.
Một báo cáo từ Viện Toàn cầu McKinsey chỉ ra rằng.
Châu Á đóng góp một nửa vào sự tăng trưởng doanh thu từ các công ty công nghệ toàn cầu.
Minh chứng cho vai trò trung tâm của khu vực này trong cuộc cách mạng công nghệ số.
Phát triển vượt bậc này không chỉ thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
mà còn cải thiện năng lực sản xuất và dịch vụ công.
Làm nổi bật vị thế của châu Á như một trung tâm toàn cầu.
Cho sự phát triển và đổi mới sáng tạo.
Và có thể thấy vào lúc này châu Á và rộng hơn là các nước phía Nam bán cầu.
Đã có mặt trong hầu hết các chiến lược đối ngoại quan trọng của tất cả các cường quốc trên thế giới.
Với sự năng động và sức bật mạnh mẽ của mình.
Châu Á xứng đáng là động lực.
Cho sự phát triển của thế giới.
Nhưng đến lượt mình, châu Á cũng thể hiện vai trò và quan điểm của mình đối với các vấn đề toàn cầu.
Trong đó nhiệm vụ thúc đẩy một môi trường hòa bình, hợp tác, phát triển luôn là mục tiêu cốt lõi.
Trên khắp thế giới không thiếu những thách thức như xung đột địa chính trị, nền kinh tế toàn cầu trì trệ.
Thương mại mờ nhạt, chưa kể đến những rủi ro mới nổi từ trí tuệ nhân tạo AI và mối đe dọa hiện hữu từ biến đổi khí hậu.
Nhưng nếu xem xét kỹ lưỡng từng vùng, châu Á nổi lên như một điểm sáng.
Và bí quyết đằng sau có liên quan đến nhiều cách làm việc đặc biệt của người dân châu Á.
Đó là cách tôn trọng lẫn nhau, xây dựng sự đồng thuận và mang lại sự thoải mái cho tất cả các bên.
Đó là cách thể hiện tình láng giềng hữu nghị tốt đẹp, cùng nhau duy trì môi trường hòa bình, ổn định để phát triển.
Đó là một cách để cùng thực hiện chủ nghĩa khu vực mở, tự do hóa và tạo thuận lợi hơn nữa cho thương mại và đầu tư, phản đối chủ nghĩa bảo hộ thương mại.
Nói một cách đơn giản, con đường phát triển của châu Á là coi trọng hòa bình, hòa hợp và tập trung vào việc xây dựng sự đồng thuận, thúc đẩy phát triển.
Trong hoàn cảnh hiện tại, chúng ta cần xây dựng hơn nữa sự đồng thuận và tập trung vào các hành động để tạo động lực lớn hơn cho sự phát triển bền vững toàn cầu.
Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với tất cả các bên để đóng góp nhiều hơn vào việc xây dựng cộng đồng phát triển cũng như một thế giới sạch đẹp.
Từ mạng lưới đường cao tốc ASEAN.
Và lưới điện ac.
Theo kế hoạch tổng thể về kết nối ASEAN 2025 đến sáng kiến vành đai và con đường.
Các nước châu Á đang phối hợp các chiến lược phát triển của mình để tạo ra sức mạnh tập thể lớn hơn cho tăng trưởng.
Các dự án vành đai và con đường như đường sắt Trung Quốc Lào, thành phố cảng Colombo và cảng Hambantota ở Sri Lanka, đường sắt cao tốc Jakarta Bandung ở Indonesia.
Những dự án này không chỉ tạo ra việc làm và doanh thu cho địa phương mà còn thúc đẩy mạnh mẽ kết nối khu vực.
Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP có hiệu lực vào năm 2022 với tư cách là hiệp định thương mại tự do lớn nhất thế giới.
Nó đóng vai trò quan trọng trong việc củng cố vị thế của châu Á như là trung tâm sản xuất và thương mại của thế giới.
Một châu Á hội nhập ổn định, phát triển không chỉ là bức tường lửa chống lại những cuộc khủng hoảng, mà còn là cách tốt nhất để thúc đẩy phát triển kinh tế và phúc lợi ở mỗi quốc gia châu Á. Initiative for civilization and also security initiative. Those are all three important initiatives because
Trong một thế giới đầy thách thức.
Sự tách rời và chia cắt đang kéo các quốc gia ra xa nhau, khiến cho việc hình thành sức mạnh tổng hợp ngày càng khó khăn.
Tuy nhiên, những gì đã xảy ra trong những năm qua, cho dù đó là đại dịch, hậu quả từ cuộc khủng hoảng Ukraine hay cuộc xung đột ở Gaza.
Đã nhiều lần chứng minh rằng toàn thể nhân loại cần gắn bó chặt chẽ với nhau và chia sẻ tương lai.
Đây cũng chính là tương lai của châu Á.
Điều quan trọng là các nước châu Á phải theo đuổi đường lối tăng cường đoàn kết và hợp tác.
Khi ấy, châu Á có thể mang lại sự.
Chắc chắn hơn trong môi trường toàn cầu đầy biến động và tạo ra sự năng động mạnh mẽ cho nền kinh tế toàn cầu.
Có rất nhiều câu chuyện sinh động về cách châu Á chào đón thế giới cũng như là đóng góp cho hòa bình và phát triển của thế giới.
Đơn cử mới đây, trang Travel or Path, một trong những trang thông tin du lịch uy tín nhất tại khu vực Bắc Mỹ.
Đã bình chọn Việt Nam là điểm đến an toàn nhất châu Á trong năm 2022.
Bảng xếp hạng chỉ số luật pháp và trật tự toàn cầu do Viện Gallup của Mỹ công bố.
Vào cuối năm 2023 cho thấy Việt Nam là quốc gia hòa bình nhất ở châu Á.
Và đứng thứ bảy trên thế giới về môi trường hòa bình.
Bài viết cũng nhận định năm 2024 sẽ chứng kiến ngành du lịch châu Á lên ngôi.
Trong đó, sự chú ý của du khách quốc tế sẽ đổ dồn vào Việt Nam.
Hay một câu chuyện khác cũng thu hút sự chú ý của dư luận tuần qua.
Đó là Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tiếp đón một phái đoàn gồm nhiều doanh nghiệp Mỹ.
Tại cuộc gặp này thì ông đã truyền đi thông điệp về tầm quan trọng.
Quan hệ Trung Mỹ về chung sống hòa bình và cùng có lợi.
Hay như tại cuộc tiếp đón Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte, nhà lãnh đạo Trung Quốc.
Cũng cho rằng hợp tác là lựa chọn duy nhất.
Chúng ta cũng hy vọng rằng hợp tác đối thoại cũng sẽ luôn là lựa chọn duy nhất.
Để bắc những cây cầu hòa bình và phát triển ở châu Á cũng như tới toàn cầu.
Và đến đây chương trình Nhìn từ Hà Nội xin phép được khép lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.